Đến thăm cơ sở vẽ mẫu 3D trên gốm xứ tại làng nghề Bát Tràng do chàng trai trẻ Nguyễn Trường Sơn làm chủ.
Được tận mắt chứng kiến từng màu sơn và nét vẽ sinh động thể hiện trên những chiếc bình gốm xứ Bát Tràng.
Mới thấy hết được sự đam mê của những bạn trẻ trong việc giữ gìn và phát triển nghề truyền thống.
Để tạo ra một cái hình khối 3D trên sản phẩm gốm Bát Tràng thì đầu tiên chúng tôi phải chọn một cái màu vẽ rất là phù hợp.
Màu vẽ 3D. Thứ hai nữa là người vẽ lên những cái sản phẩm như này là phải một người được đào tạo qua trường lớp.
Ba nữa là cái sản phẩm làm ra nó cũng phụ thuộc vào cái thời tiết.
Nhiều khi còn sản phẩm còn hỏng, phải bỏ đi những cái mẫu đấy, phải vẽ lại một mẫu khác để cho nó hoàn thiện để mới đưa ra thị trường.
Gốm sứ sơn mài này thì ở Bát Tràng là đã rất nhiều người vẽ rồi và từ nhiều năm trước.
Thế nhưng mà từ năm.
2016 này thì chúng tôi là mạnh dạn đưa ra cái sản phẩm dòng gốm 3D này.
Nó khác biệt hoàn toàn với dòng sản phẩm gốm sơn mài hiện tại ở Bát Tràng và được thị trường đón nhận rất là tốt.
Cho nên là chúng ta đang có xu hướng là mở rộng thêm.
Nguyễn Thùy Trang, một bạn trẻ cũng được sinh ra ở Bát Tràng và đang nối nghiệp nghề gốm sứ cha ông truyền lại.
Chưa đầy 30 tuổi, Trang không chỉ là chủ một cửa hàng nhỏ nằm giữa làng.
Mà những sản phẩm Trang giới thiệu đến khách hàng cũng vô cùng phong phú.
Và đầy tính nghệ thuật đương đại do chính các bạn cùng chung ý tưởng thiết kế nên.
Vẽ trên giấy đã là rất là khó rồi ạ.
Nhưng mà vẽ trên gốm nó lại còn cực kỳ khó.
Thế những cái thợ bình thường, những cái thợ gọi là thợ thủ công, những cái thợ gọi là bình thường ở làng ấy ạ.
Họ thường vẽ theo cái lối dập khuôn.
Thì những thợ đấy sẽ không thể vẽ được các cái dòng 3D này.
Mà chỉ có các bạn đã được đào tạo qua trường lớp rồi.
Thì các bạn mới có thể vẽ được cái dòng 3D.
Nó là một cái dòng sản phẩm mới, nó phù hợp.
Với cái lối trang trí hiện đại.
Mọi người trang trí các cái nhà chung cư này hay cái nhà theo cái lối hiện đại rất là nhiều.
Mình rất thích gốm sứ Bát Tràng.
Hôm nay mình đến Bát Tràng thì mình thấy có gốm sứ vẽ 3D của Bát Tràng là sản phẩm mới.
Thì mình rất thích.
Hôm nay mình muốn mua một sản phẩm như hình con gà về để mình trưng bày phòng khách.
Và mình có thể giới thiệu cái sản phẩm mới 3D.
Sản phẩm của Bát Tràng để cho bạn bè cùng biết.
Đam mê, gắn bó với nghề truyền thống cha ông để lại.
Những bạn trẻ năng động, sáng tạo và đầy nhiệt huyết này.
Đã và đang thổi một luồng gió mới vào nghề truyền thống.
Tạo ra những sản phẩm giàu tính thẩm mỹ và có sức cạnh tranh trên thị trường.
Đó là những tác phẩm nghệ thuật tạo hình 3D trên gốm xứ.
Nó không chỉ tạo ra sự mới lạ về màu sắc cảm quan bên ngoài.
Mà vẫn giữ được chất liệu, hồn cốt truyền thống bên trong.
Chính điều này đã tạo nên sự đa dạng, phong phú.
Và có thêm sức hút mới cho sản phẩm gốm xứ Bát Tràng hiện nay.
Trong phần tin quốc tế, xung đột Israel-Iran tại Syria có nguy cơ leo thang.
Tàu cứu hộ của Tây Ban Nha vẫn tiếp tục cứu người di cư.
Thưa quý vị, Nga đã bày tỏ quan ngại.
Về việc Israel và Iran đấu pháo trên lãnh thổ của Syri.
Cũng như các cuộc không kích của Israel tại Syri.
Có nguy cơ dẫn đến xung đột quy mô lớn trong khu vực.
Theo Thứ trưởng Ngoại giao Nga Mikhail Baganov.
Việc Israel và Iran tấn công lẫn nhau.
Đặc biệt là các cuộc tấn công chủ động của không quân Israel.
Vào một số cơ sở ở Syri có thể trở nên mất kiểm soát.
Và làm tình hình khu vực trở nên nghiêm trọng.
Nga và Israel đang thảo luận về vấn đề này.
Và Moscow luôn xem xét các quan ngại của chính phủ Israel.
Ông Mikhail Bakanov cũng khẳng định.
Sự hiện diện của Iran tại Syria chỉ giới.

Cố vấn quân sự và các nhân viên an ninh hỗ trợ người dân Syri.
Trong cuộc chiến chống khủng bố.
Quân đội Iran không hiện diện trên lãnh thổ Syri.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết.
Do khủng hoảng tại Iran và Venezuela.
Nên ông đã đề nghị Ả Rập Xê Út.
Tăng sản lượng dầu mỏ thêm 2 triệu thùng mỗi ngày.
Và quốc vương Ả Rập Salman đã đồng ý với đề nghị này.
Giới chuyên gia dự báo tình trạng nguồn cung dầu thô.
Từ Iran bị chặn liên quan.
Tới các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Có thể đẩy giá dầu lên tới mức 90 đô la một thùng.
Trong phiên giao dịch ngày 28 tháng 6 vừa qua.
Giá dầu thô của Mỹ có lúc đã lên tới mức cao nhất.
Trong 3 năm rưỡi qua.
Tại New York.
Giá dầu thô ngọt nhẹ của Mỹ.
Có lúc vọt lên 70,03 đô la một thùng.
Mức cao nhất kể từ phiên giao dịch.
ngày hai mươi sáu tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Trong khi đó, Coet thông báo.
Nước này sẽ tăng sản lượng dầu mỏ.
Thêm 85.000 thùng một ngày.
Đây là một phần trong thỏa thuận.
Giữa các nước thành viên thuộc tổ chức OPEC.
Và các quốc gia sản xuất dầu mỏ không thuộc OPEC.
Về tăng sản lượng dầu mỏ toàn cầu.
Thêm 1 triệu thùng một ngày.
Bất chấp lệnh cấm cập cảng.
Của chính phủ Italy.
Đối với tàu cứu người di cư.
Tàu cứu hộ của tổ chức phi chính phủ.
Thuộc Tây Ban Nha thông báo.
Sẽ tiếp tục sứ mệnh cứu người gặp nạn.
Ngày hôm qua, các tàu cứu hộ của Tây Ban Nha.
Đã cứu được 59 người di cư.
Trên Địa Trung Hải.
Số người này đang hành trình.
Vượt Địa Trung Hải từ Libya.
Để vào châu Âu.
Và hiện đã được đưa về một cảng an toàn.
Chỉ một ngày trước đó.
Có tin ba em nhỏ thiệt mạng.
Và hơn 100 người khác mất tích.
Trong vụ đắm tàu do bị nổ.
Ở ngoài khơi Libya.
Hiện Bộ Nội vụ Italia đã nhận được thông tin này.
Mặc dù các nhà lãnh đạo EU.
Đã đạt được thỏa thuận về người di cư.
Bao gồm những điều khoản.
Về việc tình nguyện tiếp nhận người di cư tại EU.
Cải cách hệ thống tị nạn.
Và thành lập các trung tâm kiểm soát trong lòng châu Âu.
Để xúc tiến các thủ tục tiếp nhận đăng ký tị nạn.
Song nhiều nước.
Trong đó có chính phủ theo chủ nghĩa dân túy.
Vẫn tiếp tục thể hiện lập trường cứng rắn.
Khi quyết định cấm những tàu cứu người di cư.
Do các tổ chức phi chính phủ vận hành.
Cập cảng nước này.
Kể cả hoạt động tiếp nhiên liệu.
Tiếp tục thông tin về công tác cứu hộ.
Đội bóng thiếu niên.
Bị mất tích trong hang tại Thái Lan.
Sau hơn một tuần nỗ lực.
Sáng nay thì lực lượng cứu hộ.
Đã tiến được sâu vào hang động bị ngập nước.
Và đem đến hy vọng giải cứu thành công.
Ba người bị mất tích.
Nhóm thợ lặn Mỹ.
Đã tới được khu vực điểm giao.
Của hai ngách hang.
Có thể cách đội bóng này khoảng 2 km.
Lực lượng cứu hộ Thái Lan.
Đã tới vị trí này hồi giữa tuần.
Nhưng phải quay lại do dòng nước quá mạnh.
Hiện nỗ lực tìm kiếm đội bóng Thái Lan mất tích trong hang.
Đang được đẩy nhanh sau khi mưa ngớt.
Nước rút khiến hang bớt ngập hơn.
Trước đó, vì nỗ lực hút nước khỏi hang.
Không thể giải quyết vấn đề.
Nhà chức trách đã đẩy mạnh tìm kiếm.
Những lỗ thông trên sườn núi.
Có thể dẫn tới các khu vực bị cô lập.
Các nhóm cứu hộ từ Mỹ, Anh, Australia.
Trung Quốc, Myanmar và Lào.
Hiện đang tham gia tìm kiếm cứu hộ.
Các bé trai tuổi từ 11 đến 16.
Và huấn luyện viên 25 tuổi.
Vào hang Tham Luông sau một trận bóng đá.
Ngày 23 tháng 6.
Nhưng không thể trở ra bởi mưa lớn.
Khiến hang bị ngập.
Nhà chức trách cũng đã thả các gói cứu trợ vào trong hang.
Thông qua các lỗ hổng.
Với hy vọng đội bóng có thể nhận được chúng.
Những ngày qua.
Trên khắp các địa điểm công cộng và trường học ở Thái Lan.
Người dân đã tụ tập cầu nguyện.
Cho những người bị mắc kẹt trong hang.
Bắt đầu từ tháng 7 này.
Người lao động Hàn Quốc sẽ chỉ được phép.
Làm việc tối đa là 52 giờ một tuần.
Theo chính sách mới.
Nhằm bảo đảm sự cân bằng.
Giữa cuộc sống và công việc.
Chính sách mới trước tiên sẽ được áp dụng.
Với những doanh nghiệp có từ 300 nhân viên trở lên.
Các cơ quan công lập và các văn phòng thuộc chính phủ.
Người lao động Hàn Quốc không làm việc quá 52 giờ một tuần.
Trong đó gồm 40 giờ làm việc chính thức.
Và 12 giờ làm thêm.
Nếu không tuân thủ.
Người đứng đầu đơn vị phụ trách lao động.
Sẽ phải đối mặt với mức án tối đa 2 năm tù giam.
Hoặc phải nộp phạt lên tới 20 triệu won.
Tương đương 17.945 đô la Mỹ.
Chính sách này được kỳ vọng.
Sẽ tạo ra nhiều thay đổi tương tự.
Khi chính sách làm việc 5 ngày một tuần.
Được đưa ra từ năm hai nghìn.
Chính sách mới được cho là sẽ gây khó khăn.
Cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Vì khối này phải đối mặt với nhiều vấn đề.
Trong đó có khó khăn trong việc thuê thêm người lao động.
Bộ Lao động Hàn Quốc cũng đã thuê thêm
Nhân viên giám sát.
Trong nửa đầu năm hai nghìn hai mươi.
Dự kiến sẽ thuê thêm 600 nhân viên khác.
Để bảo đảm quá trình triển khai.
Chính sách mới diễn ra thuận lợi.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.